Chiều 5 tháng 11, sau khi thảo luận tại hội trường về những vấn đề còn nhiều ý kiến khác nhau của dự án luật cảnh sát biển.
Cơ quan chủ trì thẩm tra đã giải trình ý kiến đại biểu chung quanh vấn đề này.
Dự án luật cảnh sát biển vẫn còn một số nội dung được các đại biểu cho ý kiến.
Như sự phối hợp hoạt động của cảnh sát biển với các cơ quan chức năng, sự chồng chéo trong chức năng nhiệm vụ với lực lượng kiểm ngư.
Đại biểu băn khoăn là sẽ trùng lắp giữa cái lực lượng cảnh sát biển với kiểm ngư, đều là kiểm tra soát tàu thuyền trên biển.
Thì vấn đề này thì nhiệm vụ của từng lực lượng đã được luật quy định.
Đối với kiểm ngư là kiểm tra, kiểm soát những cái vi phạm và thực thi pháp luật của lực lượng đánh bắt ngư dân trên biển.
Còn cảnh sát biển thì được kiểm tra, kiểm soát và phát hiện những cái hoạt động của tàu thuyền.
Hoạt động trên biển. Thì đây là những cái mà đã được xác định rõ như vậy.
Qua ý kiến thảo luận tại hội trường, Phó Chủ tịch Quốc hội Đỗ Bá Tỵ cho biết đã có 16 đại biểu đăng ký phát biểu.
Với đa số ý kiến tán thành về báo cáo giải trình của Ủy ban Thường vụ Quốc hội.
Và cho rằng dự thảo luật đã nghiêm túc tiếp thu ý kiến các đại biểu từ kỳ họp trước.
Về cơ bản, các nội dung đã được rà soát, bảo đảm đồng bộ thống nhất.
Cơ bản các ý kiến tán thành việc xác định cảnh sát biển.
Là lực lượng vũ trang nhân dân với các lý do như trong báo cáo đã trình bày.
Tuy nhiên cần phải tiếp tục tập trung rà soát quy định rõ về vị trí, chức năng, nhiệm vụ.
Nguyên tắc tổ chức, phạm vi hoạt động của lực lượng phải phù hợp với tính chất hoạt động của lực lượng.
Phù hợp với hệ thống pháp luật, làm rõ những nhiệm vụ quyền hạn do Cảnh sát biển Việt Nam chủ trì.
Nhiệm vụ nào là phối hợp để bảo đảm không tạo ra điểm trống trên biển.
Nhưng cũng tránh chồng chéo lên chức năng nhiệm vụ của nhau như với biên phòng, với kiểm ngư, hải quan, vân vân.
Quốc hội đề nghị cơ quan soạn thảo, ủy ban thẩm tra phối hợp với các cơ quan liên quan để nghiên cứu.
Tiếp thu đầy đủ các ý kiến của đại biểu Quốc hội, hoàn chỉnh dự thảo luật và trình Quốc hội xem xét thông qua tại kỳ họp này.